Đà Nẵng phát hiện một vali trôi trên sông, bên trong có thi thể nữ bị mất phần đầu và chân. Đến trưa cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt được nghi can gây án là Xiao Wuping, 27 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Đồng thời tạm giữ người bạn gái của Pinh cũng là người Trung Quốc để tiếp tục điều tra mở rộng.
Hung thủ khai nhận vào ngày 6 tháng 2, do mâu thuẫn trong việc ăn chia tiền đánh bạc, cả hai xảy ra cự cãi tại một căn nhà ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lúc này hung thủ đã dùng dây xiết cổ nạn nhân cho đến chết rồi phân xác nạn nhân ném xuống sông Hàn, hòng phi.
Dùng dao khống chế bạn mình để cướp tài sản.
Đối tượng Châu Đồng, trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên bắt tạm giam 4 tháng để xử lý.
Tại cơ quan công an, Đồng khai nhận vào tối ngày 17 tháng 1 khi đi đến một quán nhậu ở thị trấn thứ ba huyện An Biên.
Thì phát hiện một thanh niên đã đánh mình trước đó đang ngồi nhậu. Đồng bỏ về nhà lấy dao quay trở lại để trả thù thì không gặp.
Sau đó Đồng gặp và nhờ anh Danh Hoàng lấy xe máy chở mình về nhà.
Trên đường đi, Đồng nảy sinh ý định cướp tài sản của anh Hoàng.
Đợi đến đoạn đường vắng, Đồng đã dùng dao thủ sẵn trong người khống chế anh Hoàng, cướp được một chiếc điện thoại rồi đem đi bán và đổi ma túy để sử dụng.
Sau đó thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Châu Thành vừa bắt quả tang một tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của bà Phan Thị Ngọc Nhan thuộc ấp Long Hòa B, xã Long Định, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 24 đối tượng, 14 xe máy, 4 con gà và 35 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm này do Nguyễn Hoàng Vũ, chú tại xã Kim Sơn, huyện Châu Thành đứng ra tổ chức, vừa được 2 ngày thì bị lực lượng chức năng triệt xóa.

Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 76 viên ma túy tổng hợp và hai bịch ni lông chứa ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Vinh, lực lượng công an còn thu giữ thêm 5 gói ni lông chứa thảo mộc khô, nghi là ma túy.
Thông tin mới nhất về vụ nhóm vận chuyển gỗ lậu tấn công lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia York Don khiến một cán bộ kiểm lâm bị thương.
Công an huyện Ea Súp tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ 7 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Vào chiều ngày 7 tháng 2, tổ tuần tra gồm anh Ngô Lê Nhật Tiến, trạm phó trạm kiểm lâm số 7 và anh Nguyễn Văn Triều, kiểm lâm viên đội kiểm lâm cơ động của vườn quốc gia York Don, phát hiện một nhóm đối tượng đang dùng xe máy vận chuyển gỗ lậu.
Tổ tuần tra yêu cầu dừng lại nhưng các đối tượng không chấp hành mà dùng dao và gậy tấn công khiến đồng chí Tiến bị thương.
Tại chỗ, hai đồng chí kiểm lâm đã giữ lại được hai xe máy và bốn hộp gỗ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ea Súp đã xác minh làm rõ nhóm 7 lâm tặc, gồm 7 đối tượng.
Cùng chú tại huyện Ea Súp. Ngoài ra, cơ quan công an cũng thu giữ thêm 5 xe máy, 3 hộp gỗ lim xẹt cùng nhiều tăng vật của vụ án.